Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết, tại đây vừa tiếp nhận và cấp cứu thành công một bệnh nhân bị sốc phản vệ độ 2 sau ăn thịt chim bồ câu.
Bệnh nhân là PPH, 23 tuổi, trú tại phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, bị đau bụng, đi ngoài phân lỏng, nổi nốt đỏ khắp người, đầu lưỡi tê và sưng phù đỏ chân tay ngay sau 2 giờ ăn thịt chim bồ câu.
Người nhà cho biết bệnh nhân có tiền sử dị ứng với tôm cua, điển hình là khi hết 2 tuổi có dị ứng với thịt chim bồ câu. Vì vậy, bệnh nhân đã chủ động dùng thuốc chống dị ứng ở nhà nhưng tình trạng không cải thiện.
Các triệu chứng có dấu hiệu chuyển biến nặng hơn nên bệnh nhân đã đến cơ sở y tế để điều trị.
Tại khoa hồi sức cấp cứu yêu cầu, bệnh nhân được xử trí theo phác đồ cấp cứu xử trí sốc phản vệ, tiêm bắp adrenaline, dùng thuốc chống dị ứng, chống viêm, truyền dịch bù điện giải.
Sau điều trị một ngày, bệnh nhân đã ổn định trở lại, các triệu chứng thuyên giảm và được ra viện vài ngày tới.
Theo thạc sĩ bác sĩ Lê Văn Quý, sốc phản vệ có thể gặp ở mọi lứa tuổi, mọi trường hợp và không chỉ do dùng thuốc.
Nguyên nhân có thể là thức ăn lạ, tôm, cua, ghẹ, thịt côn trùng, côn trùng đốt, tiếp xúc chất lạ.
Sốc phản vệ xảy ra bất cứ lúc nào, những người đã từng bị dị ứng với loại thức ăn nào thì không nên ăn lại.
Bởi lần sốc phản vệ sau sẽ nặng hơn lần trước, tính mạng nguy kịch nhanh chóng, thậm chí dẫn đến tử vong.
Sốc phản vệ được chia thành 4 mức độ.
Mức độ 1, người bệnh nổi mề đay, phủ môi, mặt, mắt.
Mức độ 2, thêm triệu chứng khó thở, tim đập nhanh, đau bụng, tiêu chảy. Mức độ 3, người bệnh tụt huyết áp, trụy mạch. Mức độ 4, ngừng hô hấp, ngừng tuần hoàn và tử vong. Trường hợp dị ứng thức ăn có thể gây ra tình trạng sốc phản vệ, đe dọa.

mức độ bốn ngừng hô hấp ngừng tuyên hoàn và tử vong
mức độ năm người bệnh nổi mề đay phủ môi mặt mặt
Cần đến ngay các cơ sở y tế để được khám xét điều trị kịp thời.